Ngày 22 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về các tội gây rối trật tự công cộng.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản, ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Huỳnh Tú Trinh và Trần Quốc Tĩnh về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị phê chuẩn.
Theo điều tra ban đầu, sáng ngày 13 tháng 6, Ủy ban nhân dân xã Tóc Tiên phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành cưỡng chế hành chính, bắt buộc thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả.
Đối với hành vi thay đổi hiện trạng mục đích sử dụng đất trên đất nông nghiệp.
Địa chỉ thửa đất tại ấp 3 xã Tóc Tiên.
Khoảng 10 giờ cùng ngày, đoàn thi hành quyết định cưỡng chế thì có khoảng 60 đến 70 người.
mặc áo có in dòng chữ Tập đoàn Địa ốc Alibaba tập trung tại khu đất.
Và có những hành vi cản trở cơ quan chức năng.
Trong đó có một số nhân viên công ty địa ốc Alibaba gồm Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, 24 tuổi.
Quê quán Tiền Giang, Trần Quốc Tĩnh, 24 tuổi, quê quán Đà Nẵng.
Nguyễn Huỳnh Tú Trinh đã hô hào chỉ đạo nhân viên công ty địa ốc Alibaba.
Đập phá chiếc xe cuốc hiệu Hyundai Rolex 555 màu xanh.
Ngoài ra, các đối tượng khác khai nhận việc tụ tập lại để cản trở, chống đối đoàn cưỡng chế.
là làm theo sự chỉ đạo của công ty địa ốc Alibaba.